Tính trong các tháng đầu năm 2019, tình hình bệnh sốt rét trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đang có dấu hiệu tăng nhanh, lan rộng và có diễn biến phức tạp.
Trong 2 tháng đầu năm 2019, toàn tỉnh đã ghi nhận 120 ca bệnh sốt rét tập trung tại các huyện Ea Ca, Krông Năng, Ea H'leo, Buôn Đôn, Ea Súp.
Số ca bệnh sốt rét 2 tháng đầu năm 2019 tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Bệnh nhân mắc sốt rét chủ yếu do đi rừng, ngủ rẫy, giao lưu biên giới nên ngành y tế không thể kiểm soát được. Cách đây một tuần em có vào thăm bẫy, có mang màn theo nhưng mà bị rách, xong em ngủ lại một đêm, sáng hôm sau về nhà và 2 ngày sau bị sốt. Khai thác trong rừng, người dân chủ quan, không có ý thức bảo vệ cá nhân và không mang theo võng màn mà ngành y tế cấp cũng như là kem xua muỗi ngành y tế cấp.
Phòng vệ cá nhân do vậy là làm cho tình hình sốt rét gia tăng so với cùng kỳ năm 2000.
Trước sự gia tăng nhanh và diễn biến phức tạp của bệnh sốt rét trong đầu năm 2019, ngành y tế Đắk Lắk đã tăng cường phối hợp với chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức về các biện pháp phòng chống sốt rét.
Đặc biệt đối với các đối tượng thường xuyên đi rừng ngủ rẫy, tổ chức điều tra ca bệnh, ổ bệnh đúng quy định.
Khoanh vùng các điểm có ký sinh trùng sốt rét để xử lý triệt để nguồn bệnh, thực hiện việc phun tẩm hóa chất theo đúng quy định để phòng chống sốt rét.
Chỉ đạo các huyện để tăng cường thứ nhất là công tác truyền thông, thứ hai công tác điều tra giám sát, phát hiện ca bệnh và điều trị kịp thời các ca mắc sốt rét.
Không để sốt rét, tình hình sốt rét trở nên ác tính cũng như là không để tử vong xảy ra trên địa bàn.
Ngành y tế Đắk Lắk cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức phòng chống bệnh sốt rét khi phát hiện các dấu hiệu rét run, sốt nóng, vã mồ hôi.
Phải đến ngay cơ sở y tế để được phát hiện và điều trị kịp thời.